Với những thuận lợi về thị trường và nhu cầu gạo thế giới tăng cao, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo.
Mục tiêu xuất khẩu 6,7 triệu tấn gạo của Việt Nam trong năm 2020 sẽ cán đích.
Sáu tháng đầu năm, gạo là một trong số ít mặt hàng không bị tác động nhiều bởi dịch bệnh.
Khi cả giá trị và sản lượng xuất khẩu đều tăng đáng kể so với cùng kỳ năm trước.
Sản lượng xuất khẩu gạo 6 tháng đạt 3,54 triệu tấn, trị giá 1,73 tỷ đô la Mỹ, đều tăng về lượng và giá trị.
Cùng với những thuận lợi về thị trường, đặc biệt là nhu cầu gạo thế giới tăng cao từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Thì hiệp định EVFTA có hiệu lực từ tháng 8 tới sẽ là một động lực cho lúa gạo xuất khẩu.
Đến được cả những khu vực thị trường khó tính, đòi hỏi tiêu chuẩn cao.